Ngày 18 tháng 2, chính quyền Mỹ tuyên bố sẽ bắt đầu xem 5 cơ quan truyền thông nhà nước lớn của Trung Quốc.
Hoạt động tại Mỹ như các đại sứ quán nước ngoài.
Theo nguồn tin trên, các quy định mới sẽ được áp dụng với hãng thông tấn Tân Hoa.
Kênh truyền hình toàn cầu Trung Quốc, Đài Phát thanh Quốc tế Trung Quốc.
Chính phủ Mỹ yêu cầu những cơ quan truyền thông nói trên phải đăng ký danh sách thành viên.
Và kê khai tài sản tại Mỹ với Bộ Ngoại giao nước này.
Trong một phản ứng mới nhất, thì người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng nêu rõ.
Bắc Kinh có quyền đáp trả trước hành động trên của Washington và hối thúc Mỹ chấm dứt tâm lý chiến tranh lạnh.